Cũng trong ngày 13 tháng 1, đoàn công tác số 3 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Và công bố kết quả kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống tham nhũng của các đơn vị tại địa phương.
Qua kiểm tra, đoàn công tác đánh giá cao những nỗ lực của Bà Rịa Vũng Tàu trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên, qua kiểm tra cũng cho thấy một số cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị.
Nhất là những người đứng đầu chưa nhận thức đầy đủ về trách nhiệm cũng như chưa quan tâm đúng mức.
Đến công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ.
Công tác kiểm tra, ra soát chưa phát hiện được những vụ việc nào có dấu hiệu tội phạm để chuyển cơ quan điều tra xử lý hình sự.
Một số kết luận thanh tra kiến nghị xử lý chưa phù hợp với mức độ sai phạm.
Chưa làm rõ tính chất của hành vi vi phạm và hậu quả gây ra để xác định dấu hiệu tội phạm.
Công tác phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phân loại, xử lý một số nguồn tin chưa chặt chẽ.
Trên cơ sở những tồn tại đã chỉ ra, đoàn kiểm tra đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ đạo kiểm tra, rà soát, thanh tra lại một số kết luận thanh tra, chỉ đạo xử lý nghiêm.
Dứt điểm các kết luận thanh tra đã ban hành, chuyển một số vụ việc sang cơ quan điều tra xử để xem xét.
Làm rõ dấu hiệu tội phạm, chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng xử lý rứt điểm một số vụ án.
Vụ việc do các đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã kiến nghị.